Hơn cho bản thân. Và ngay lập tức, ngành bán lẻ ở Hàn Quốc đã kịp thời nắm bắt xu hướng mới, sáng tạo ra những sản phẩm và dịch vụ dành riêng cho những phụ nữ thích sống một mình.
Những chai rượu nhỏ xinh dành cho một người, thực phẩm đóng gói dành cho một người.
Những chiếc tủ lạnh xinh xắn và rất mỏng.
Hay chiếc máy giặt có rán nhãn cảnh báo chỉ đủ dùng cho một người.
Và những chiếc nồi cơm điện nhỏ xinh với dung tích khoảng 1 lít.
Nhà tôi không rộng lắm mà tôi chỉ sống một mình.
Nên những đồ dùng trong nhà nhỏ xinh là ưu tiên hàng đầu của tôi khi lựa mua đồ.
Ở đây có tất cả những gì mà tôi cần.
Những người sống độc thân chi tiêu khoảng 8.400 đô la Mỹ một tháng.
Trong khi chi phí trung bình của hộ gia đình hai người là 7.100 đô la Mỹ.
Tiềm năng của thị trường tiêu dùng mới này là rất lớn.
Các hãng điện tử gia dụng và thực phẩm.
Có lẽ nhạy bén hơn cả với những mặt hàng phục vụ cho các đối tượng độc thân.
We expect the singles market to grow even more in the years to come. Mức tiêu dùng của những hộ gia đình một người được dự báo là sẽ đạt 105,8 tỷ đô la vào năm 2000.
Với xu hướng hộ gia đình độc thân đang ngày càng tăng nhanh.
Tới 400% trong vòng 25 năm và chiếm tới 27,2% mức tiêu dùng của toàn bộ nền kinh tế.
Để bắt kịp với xu thế này, các công ty tại Hàn Quốc cũng cho ra mắt nhiều dịch vụ và sản phẩm.
Nhằm làm cho cuộc sống một mình không chỉ thuận tiện hơn.
Mà còn an toàn và đáp ứng tối đa mọi nhu cầu của khách hàng, đặc biệt là khách hàng nữ.
Khác với nam giới, khi sống độc thân, nhiều phụ nữ vẫn chăm chỉ nấu nướng tại nhà.
Tại các siêu thị, thực phẩm và rau quả được đóng gói rất nhỏ.
Vừa vặn cho nhu cầu của một người cho một bữa ăn.
Đồ dùng gia đình và đồ nội thất cũng được thiết kế nhỏ xinh, tối giản diện tích và đa năng hơn.
Khi sống một mình, khả năng để lãng phí thực phẩm là rất lớn.
Vì thế, tôi lựa chọn những thực phẩm đóng gói nhỏ.
Và không quan tâm lắm đến giá cả.
Đối với hộ gia đình một người, kế hoạch tài chính cũng khác với kiểu gia đình truyền thống.
Vì thế, các công ty quản lý tài chính đang tìm cách tận dụng sự thay đổi này.
Để phát triển các sản phẩm chuyên biệt.
Tập đoàn tài chính KB thì có chiến lược nhắm đến đối tượng là khách hàng trẻ tuổi.
Muốn sống độc lập thông qua một kế hoạch tài chính.
Đáp ứng đủ 6 nhu cầu chính của một hộ gia đình một người.
Trong đó bao gồm khoản vay để thuê nhà, bảo hiểm và thẻ tín dụng.
Sử dụng trong các cửa hàng tiện ích và siêu thị.
KB cũng gợi ý khách hàng đầu tư vào những công ty có thể đem lại lợi ích.
Cho việc phát triển kinh tế độc lập.
Đây là một cửa hàng nội thất trên phố Namyangju của Seoul.
Chủ cửa hàng cho biết so với những năm trước.
Nhu cầu và thị hiếu của người tiêu dùng đã có sự thay đổi rất lớn.
So với trước, số lượng khách mua hàng cho các căn hộ một người tăng nhanh.
Ngày trước người ta chỉ cần xem mẫu và đặt mua trên mạng.
Còn bây giờ, nhiều người đến với chúng tôi với những yêu.
Cầu riêng và kiểu dáng và kích thước, tính tiện dụng và đa năng.
Được nhiều người lựa chọn bởi căn hộ của họ thường rất nhỏ.
Chúng tôi đáp ứng nhu cầu của từng khách hàng và tất nhiên là giá cả có cao hơn.
Khách hàng nữ thường là khó tính hơn trong việc lựa chọn và không mấy quan tâm tới giá cả.
Có rất nhiều vấn đề xoay quanh chủ đề cuộc sống độc thân.
Trong đó có những lo ngại về sự an toàn cá nhân, đặc biệt là với giới nữ.
Tôi cảm thấy ngần ngại khi có người gõ cửa mà không hẹn trước.
Đến. Lúc đó tôi cũng rất tò mò, ngoài cửa là ai?
Nhưng tôi vẫn không thể mở cửa vì sự an toàn của mình.
Để đáp ứng nhu cầu về an ninh phục vụ cho nhóm người sống độc thân.
Đặc biệt là phụ nữ ở độ tuổi từ 20 tới 30, chiếm hơn 20% tổng số hộ gia đình.
Nhiều công ty chuyên về các sản phẩm an ninh gia đình 24 giờ coi đây là cơ hội cho việc kinh doanh.
Người dùng có thể kiểm tra ai đang ở ngoài cửa bằng cách sử dụng điện thoại thông minh cá nhân.
Và kích hoạt cảnh báo.
Hoặc thậm chí yêu cầu sự hỗ trợ nếu cần.
Phụ nữ sống một mình là mục tiêu của đối tượng xấu.
Vì vậy, chúng tôi đã đưa ra một dịch vụ tùy chỉnh và tiết kiệm chi phí hơn để bảo vệ ngôi nhà của họ.
Một dịch vụ khác cũng được nhiều chị em sống một mình ưa thích là dịch vụ biêu điện không nhân viên.
Được quản lý bởi các cửa hàng tiện ích cùng các trang mua sắm trực tuyến.
Người dùng chỉ cần chọn một cửa hàng tiện lợi mà họ muốn và mang đồ họ muốn chuyển đến.
Sau khi chọn được nơi muốn gửi đến.
Người dùng sẽ nhận được một mã để mở ngăn tủ và đặt đồ cần chuyển vào đó.
Dịch vụ bưu điện tiện lợi của chúng tôi được sử dụng chủ yếu ở các quận Gangnam, Gwanak và Dongjak.
Đây là những khu vực mà nhiều phụ nữ sống một mình.
Có muôn vàn lý do để nhiều người phụ nữ Hàn Quốc hiện nay lựa chọn cuộc sống độc thân và từ chối hôn nhân.
Nhưng có lẽ khát khao được mặc chiếc váy cô dâu dù chỉ một lần vẫn nhen nhóm trong nhiều cô gái.
Hôm nay Kang Bo Hyun đi chụp ảnh cưới.
Nhưng bộ ảnh cưới của cô có hơi khác thường một chút.
Đó là không thấy bóng dáng của chú rể nào cả.
Năm nay tôi 30 tuổi, tôi chưa có ý định kết hôn.
Nhưng tôi muốn lưu lại những bức hình này khi tôi còn trẻ.
Nhờ nhu cầu chụp ảnh cưới của những cô gái chưa hoặc không muốn kết hôn đang tăng lên nhanh chóng.
Nên các hiệu ảnh chuyên phục vụ cho nhóm khách hàng này cũng mọc lên như nấm ở các thành phố của Hàn Quốc.
Mỗi cô gái chỉ cần bỏ ra khoảng 300 đô la Mỹ là có thể.
Được phục vụ trọn gói từ váy cưới, làm tóc, trang điểm và chụp ảnh.
Chủ của studio này cho biết doanh thu mỗi năm của cửa hàng tăng lên khoảng 150% so với năm trước.
Và rồi từ chuyện đám cưới đến vướng mắc về con cái.
Có những người phụ nữ muốn tổ chức đám cưới cho mình nhưng lại không muốn có chú rể.
Và cũng có những cô gái còn tính xa hơn thế.
Khi còn trẻ, họ có thể không muốn lập gia đình.
Nhưng biết đâu khi đã lớn tuổi, họ lại thay đổi ý định và muốn kết hôn.
Hoặc muốn có một đứa con ruột của mình nhưng lại không muốn ràng buộc với bố của đứa trẻ.
Ngân hàng trứng và tinh trùng Oocyte có thể thỏa mãn nhu cầu này.
Nhờ tiến bộ của khoa học kỹ thuật cộng với những thay đổi về đời sống xã hội.
Ngày càng có nhiều phụ nữ độc thân muốn lưu giữ trứng đông lạnh khi họ đang ở độ tuổi lý tưởng cho việc sinh đẻ, đó là dưới 35 tuổi.
Nhiều người có tâm lý rằng làm việc này họ vừa có thể yên tâm rằng sau này họ sẽ có những đứa con khỏe mạnh khi đã lớn tuổi.
Và vừa có thể dành thời gian tuổi trẻ để lo cho sự nghiệp.
Việc ngày càng có nhiều người muốn tách rời đám đông rồi lựa chọn những sinh hoạt chỉ có mình họ.
Kể cả việc kết hôn đã làm nở rộ các dịch vụ phục vụ cho những hộ gia đình một người.
Nhìn theo chiều ngược lại, chính những tiện ích mà những dịch vụ này mang lại đang lôi kéo nhiều người tôn thờ chủ nghĩa độc thân hơn.
Cũng bởi thế mà tại Hàn Quốc hiện nay, nền kinh tế solo hay nền kinh tế cho một người.
Đang là một trong những khái niệm được nhắc đến nhiều nhất.